Công ty cổ phần Cơ điện và Công nghệ HTC, huyện Quốc Oai, Công ty cổ phần Đá sạch Hà Nội, quận Tây Hồ, Công ty trách nhiệm hữu hạn nước uống tinh khiết Praha, quận Long Biên, Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại và công nghệ Thành Đạt, quận Long Biên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại 3HT Việt Nam, quận Long Biên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và đầu tư thương mại Toàn Phát Hà Nội, quận Bắc Từ Liêm.